Thông tin từ Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Trong tối ngày hôm qua, ngày 2 tháng 8.
Đơn vị vừa tiếp nhận và điều trị cho 24 bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân này từ Quảng Ninh vào Đà Nẵng du lịch theo đoàn.
Người, trong đó có 2 ca là trẻ em.
Theo đó, vào lúc khoảng 9 giờ sáng cùng ngày.
Bệnh viện bắt đầu tiếp nhận khoảng 7 bệnh nhân đầu tiên.
Có các triệu chứng như đau bụng, nôn ói.
Và đã được các bác sĩ khám, truyền dịch, hỗ trợ men tiêu hóa.
Từ 12 cho tới 17 giờ, bệnh viện tiếp tục tiếp nhận bệnh nhân cũng là thành viên của đoàn.
Cho đến 22 giờ đêm ngày hôm qua, bệnh viện vẫn còn 2 ca tương đối nặng.
Có biểu hiện viêm ruột và đang được chữa trị.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 8.
Đoàn ăn cơm ở một nhà hàng nổi tiếng trên đường Nguyễn Tri Phương.
Và có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.